Tiểu mục Giao thông 24 giờ hôm nay như thường lệ sẽ là những thông tin giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã thông tin chính thức về vụ tai nạn giao thông.
Làm ba người tử vong trên đoạn đường qua huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Vào hồi 19 h ngày 12 tháng 2 năm 2020, tại km 458+160G đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa phận An Phú, Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe ô tô biển kiểm soát 29C 57091 di chuyển hướng Xuân Mai, Thanh Hóa.
Đã va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 29Y3 34829 do Nghiêm Đình Thắng sinh năm 1984 điều khiển.
Trở theo sau là Nghiêm Thị Phương Anh sinh năm 2016 và Nguyễn Thị Phương sinh năm 1984.
Di chuyển hướng Thanh Hóa Xuân Mai.
Hậu quả Nghiêm Đình Thắng, Nghiêm Thị Phương Anh chết tại chỗ.
Nguyễn Thị Phương chết trên đường đi cấp cứu, xe mô tô hư hỏng nặng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội điều tra làm rõ.
Theo thông tư số 31/2019 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định vận tốc giới hạn cho xe đầu kéo là 60 km một giờ.
Hà Nội là nơi giáp ranh giữa các tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Ninh.
Hàng ngày có hàng nghìn lượt giao thương tham gia giao thông qua các bến thủy nội địa đến thủ đô.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, nhiều bến đò, bến phà trên địa bàn thành phố.
Đã có nhiều biện pháp chủ động phòng ngừa dịch bệnh có thể lây lan.
Trong đó các cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông đã tuyên truyền.
Và thực hiện phát miễn phí khẩu trang y tế cho người dân đi lại bằng đường thủy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại bốn điểm là bến đò Cẩm Cơ, Chương Dương, Hồng Vân và bến Đại Lộ Ninh Sở.
Khoảng 1.200 chiếc khẩu trang y tế đã được lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Đội tuần tra kiểm soát số 3 phát tặng miễn phí khẩu trang y tế cho người dân.
Trong quá trình phát khẩu trang, lực lượng chức năng cũng đã hướng dẫn người dân đeo khẩu trang đúng cách.
Và khuyến cáo người dân chủ động trong việc phòng ngừa dịch bệnh cho bản thân và những người xung quanh.
Phát khẩu trang này giúp qua bến phà này.
Bến phà và giúp những cái chỗ đông người này rất là thiết thực cho mỗi con người và mỗi người dân.
Tham gia lưu thông trên đường và đảm bảo sức khỏe cho mọi người.
Trong cái quá trình phát khẩu trang thì chúng tôi cũng hướng dẫn người dân là cách đeo khẩu trang đúng cách.
Và cũng hướng dẫn với bà con và khuyến cáo bà con là người dân là làm sao mà chủ động, tự chủ động trong cái.
Việc coi như là phòng ngừa cái bệnh nCoV cũng như là cái phòng ngừa cho những người thân bên cạnh mình.
Ngoài việc phát khẩu trang cho người dân, lực lượng chức năng cũng tuyên truyền đến chủ bến đò.
Bến phà, chú ý hướng dẫn người tham gia giao thông tự chủ động phòng ngừa dịch.
Bởi theo thống kê, hàng ngày có đến hàng nghìn lượt người qua lại các bến đò dọc tuyến sông Hồng.
Thuộc địa phận Hà Nội.
Đã khuyến cáo thì ở bến đò chúng tôi.
Bà con đi qua bến đò, chúng tôi đã có chỗ điểm để.

Với cả thứ hai nữa là chúng tôi xuống đò.
Chúng tôi khuyến cáo bà con là phải dùng khẩu trang.
Đeo khẩu trang vào khi tiếp xúc với nhau.
Chính vì cái số người tham gia giao thông ở các bến khách.
Là đến từ rất nhiều một số tỉnh.
Thế đâm ra là cái mà lây lan bệnh tật thì có thể sẽ có thể xảy ra.
Từ đó thì chúng tôi cũng làm công tác phòng ngừa.
Tại các cảng sông, bến đò, bến phà là nơi giao thương đi lại thường xuyên của người dân.
Việc tuyên truyền phát tặng miễn phí khẩu trang cho người dân.
Không chỉ là hành động đẹp của các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mà còn là việc làm ý nghĩa thiết thực.
Giúp người dân cảm thấy yên tâm và nâng cao ý thức phòng chống dịch trong cộng đồng.
Liên quan đến vụ việc một nhóm thanh niên đánh võng chặn đầu xe chở tân binh.
Tại địa phận huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Ngay khi xác minh thông tin, Công an huyện Thanh Hà.
Đã chuyển hồ sơ sang công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Để điều tra xử lý nhóm thanh niên đầu trần đánh võng trước đầu xe chở tân binh vào sáng ngày 11 tháng 2.
Trước đó ngày 11 tháng 2, mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh nhóm thanh niên đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Nẹt bô, lạng lách, đánh võng trước đầu xe ô tô chở tân binh trong ngày nhập ngũ.
Thậm chí nhóm thanh niên còn dừng xe giữa đường.
Khiến xe ô tô không thể di chuyển, gây cản trở giao thông.
Làm chậm trễ quá trình giao nhận quân của các đơn vị.
Được biết, đoạn đường xảy ra sự việc trong clip thuộc tỉnh lộ 390 đi từ huyện Thanh Hà ra quốc lộ 5.
Sau khi xác minh các đối tượng liên quan, công an huyện Thanh Hà đã chuyển hồ sơ sang công an thành phố Hải Dương.
Để tiếp tục điều tra xử lý nhóm thanh niên trên.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đã gửi công văn đề nghị phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Hải Dương kiểm tra xác minh, tuyên truyền nhắc nhở và xử lý nghiêm theo quy định đối với nhóm thanh niên vi phạm.